Tương tự như vấn đề cấm dạy thêm, học thêm thì việc cấm hoàn toàn là rất khó, vì đó là nhu cầu của xã hội.
Tuy nhiên, quan trọng là phải cấm dạy thêm tràn lan, học thêm không đúng mức.
Điều này cũng phải có lộ trình và đi cùng với quá trình đổi mới sách giáo khoa và cách thức thi cử.
Liên quan đến kỳ thi tốt nghiệp và xét tuyển đại học năm 2017, lãnh đạo bộ cho biết sẽ tương tự như năm hai nghìn.
Trong đó, kỳ thi tốt nghiệp sẽ giao quyền cho các địa phương tự tổ chức coi thi và chấm thi trên cơ sở đề thi chung của bộ.
trong đó kỳ thi tốt nghiệp sẽ giao quyền cho các địa phương tổ chức có thi và chấm thi trên cơ sở để thi chung của bộ

Năm 2017, Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ vẫn tổ chức một kỳ thi chung cho các trường đại học lấy kết quả.
Nhiều ý kiến băn khoăn liệu việc này có vi phạm quyền tự chủ của các trường đã được quy định trong luật giáo dục đại học.
Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ khẳng định đây là việc cần thiết để đảm bảo quyền lợi cho người học.
Rất nhiều trường đại học cao đẳng hiện nay là chưa có kinh nghiệm và không có điều kiện để đứng ra tổ chức.
Dẫn đến là rất khó khăn nếu như làm một mình.
Cái mặt thứ hai là mặc dù là tự chủ nhưng không có nghĩa là muốn làm gì thì làm.
Bộ vẫn phải có cái trách nhiệm đứng ra để quản lý chất lượng.
Vì quyền lợi của người học và lợi ích xã hội.
Thế do vậy cái hiểu về tự chủ không có nghĩa là muốn thế nào làm thì làm.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng cho biết việc tự chủ là quan trọng, nhưng tự chủ phải gắn liền với năng lực và kinh nghiệm.
Bộ sẽ sớm công bố phương án tuyển sinh đến cho học sinh, phụ huynh và xã hội được biết để các em yên tâm học tập.
Cũng trong sáng nay, hơn 1.800 cán bộ, giáo viên, học sinh trường Trung học phổ thông chuyên Trần Phú, thành phố Hải Phòng.
Đã tổ chức lễ khai giảng năm học mới 2016-2017 tại ngôi trường mới khang trang hiện đại nhất thành phố Cảng hiện nay.
Dự khai giảng và chung vui với thầy trò nhà trường có các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố Lê Văn Thành, Thứ trưởng Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Vinh Hiển.
Trường Trung học phổ thông chuyên Trần Phú được xây dựng tại phường Đằng Hải, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Có vốn đầu tư 350 tỷ đồng, được xây dựng mới trên diện tích hơn 42 m hai.
Đây là ngôi trường khang trang hiện đại nhất của Hải Phòng hiện nay.
Việc khẩn trương hoàn thành công trình đưa vào sử dụng trong năm học mới đã thể hiện sự quan tâm.
Chăm lo của lãnh đạo thành phố với công tác đào tạo, bồi dưỡng học sinh giỏi.
Bồi dưỡng nguồn nhân lực chất lượng cao cho thành phố và đất nước.
Trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia vừa qua, 100% học sinh của trường thi đỗ tốt nghiệp.
Năm học 2016-2017, trường Trung học phổ thông chuyên Trần Phú có quy mô 1.639 học sinh.
Tăng thêm một lớp chuyên tiếng Nhật với 35 học sinh so với năm học trước.
Nhân dịp này, nhà trường khen thưởng các giáo viên học sinh đạt thành tích xuất sắc trong năm học qua.
Năm học mới 2016-2017 đã cận kề.
Mặc dù còn nhiều khó khăn, thiếu thốn, song đến thời điểm hiện tại.
Các trường phổ thông dân tộc nội trú trên địa bàn tỉnh Cao Bằng đã hoàn tất công tác chuẩn bị.
Sẵn sàng tâm thế chào đón một năm học mới với nhiều thắng lợi mới.
Với mục tiêu tiếp tục nâng cao chất lượng giáo dục toàn diện.
Nhất là chất lượng giáo dục mũi nhọn.
Và duy trì kết quả xây dựng trường học thân thiện, học sinh tích cực.
Ngay từ trong hè, ban giám hiệu trường phổ thông dân tộc nội trú huyện Quảng Uyên.
Đã tiến hành tu sửa hệ thống nước, điện, quạt, xã hội hóa hàng rào chắn.
Ngoài ra, nhà trường cũng chỉ đạo các tổ chuyên môn xây dựng kế hoạch cụ thể.
Chi tiết, chú trọng đổi mới phương pháp, tăng cường kỹ năng sử dụng công nghệ thông tin trong giảng dạy.
Trường chúng tôi khó khăn thì còn rất là nhiều.
Cái thứ nhất là phòng học chức năng chưa có.
Sân chơi, trên sân hiện tại sân chơi là có nhưng vẫn tận dụng dùng để cả tập thể dục nữa.
Cho nên phần nào cũng đã ảnh hưởng đến chất lượng các tiết học.
Còn bãi tập gần như chưa có.
Mong muốn mong sao với những khó khăn như vậy thì các cấp chính quyền.
Cũng như là các ngành dọc cấp trên như phòng giáo dục, sở giáo dục sẽ đầu tư.
Có những kế hoạch đầu tư mở rộng quỹ đất.
Cũng như đầu tư xây dựng.
Các phòng học bộ môn, phòng học chức năng, công vụ chức năng khác nữa cho trường.
Để cái chất lượng của trường ngày càng được nâng cao.
Tại trường phổ thông dân tộc nội trú huyện Hà Quảng.
Ngay từ trung tuần tháng 8, gần 300 em học sinh của trường đã tựu trường đông đủ.
Nhằm củng cố kiến thức và chuẩn bị hành trang để bước vào năm học mới.
Đi đôi với công tác chuẩn bị về cơ sở vật chất.
Nhà trường cũng đã hoàn thành công tác tuyển sinh vào lớp 6.
Đảm bảo chất lượng và đủ về số lượng.
tuyển đúng đối tượng thành phần và đủ trí tiêu giao của tỉnh

Giao cho các xã, sau đấy là có cái kế hoạch có sự phê duyệt của Ủy ban nhân dân huyện.
đặc biệt là học sinh chất lượng ngũ nhọn

Đối với các trường dân tộc nội trú.
Việc giúp các em học sinh mới ổn định sinh hoạt, học tập là rất quan trọng.
Do vậy, trước khi tuần học đầu tiên của năm học mới bắt đầu.
Ban giám hiệu các nhà trường đã chỉ đạo cán bộ, giáo viên.
Hướng dẫn các em học sinh lớp 6 làm quen với điều kiện ăn ở.
Học tập và sinh hoạt trong môi trường nội trú.
Ở đây thì thầy cô rất là tận tình và giúp đỡ bọn em rất nhiều.
Từ đầu năm học từ lớp 6 đến giờ.
Thì thầy cô giúp bọn em dạy gấp trăm màn.
Phát các đồ dùng học tập.
Và chỗ nào không hiểu thì thầy cô chỉ dẫn rất là tận tình ạ.
Em cảm thấy rất là háo hức và phấn khởi khi được gặp lại các bạn.
Gặp lại các thầy cô sau 2 tháng nghỉ hè.
Năm học này em sẽ cố gắng học thật giỏi để đi những trường mà em mơ ước ạ.
Một năm học mới đã bắt đầu với nhiều kỳ vọng và khí thế mới.
Với sự chuẩn bị tích cực trong thời gian qua.
Các trường phổ thông dân tộc nội trú trên địa bàn tỉnh Cao Bằng.
Phấn đấu hoàn thành tốt những mục tiêu.
Kế hoạch đã đề ra, xứng đáng trở thành địa chỉ giáo dục tin cậy.
Cho con em đồng bào các dân tộc vùng cao.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay cá mú nuôi của ngư dân.
Ở cửa biển Lễ Thịnh, xã An Ninh Đông, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Vẫn tiếp tục chết do nguồn nước bị ô nhiễm, phát sinh vi khuẩn.
Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Phú Yên đã đưa ra phác đồ điều trị.
Nhưng do cá nhiễm bệnh nặng trong thời gian dài.
Nên tỷ lệ chết quá cao.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên.
Từ cuối tháng 8 đến nay, cá mú nuôi ở cửa biển Lễ Thịnh, huyện Tuy An.
Vẫn tiếp tục chết. Hiện cá chết tuy có giảm nhưng tỷ lệ đã lên tới khoảng 90%.
Loại từ 10 tháng đến hơn một năm tuổi, trọng lượng trung bình mỗi con.
Từ 4 đến 6 kg trên tổng số khoảng 32 con.
Trong 360 lồng nuôi của ngư dân. Trước khi cá chết hàng loạt.
Ngư dân lo lắng phải xuất bán cá sớm với giá chỉ từ 30.000 đồng đến.
Đồng một kg, trong khi cá giống đã phải mua với giá từ 25 đến 50 đồng.
Con tùy theo kích cỡ nên nhiều hộ nuôi từ 2.000 đến 3.000 con.
Thua lỗ từ 100 triệu đến hơn 200 triệu đồng.
Theo Tri cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Phú Yên, nguyên nhân cá mú chết hàng loạt.
Là do ngư dân nuôi với mật độ quá dày, con giống không rõ nguồn gốc, xuất xứ.
Nuôi trong vùng không được quy hoạch. Mặc dù ngành đã đưa ra phác đồ điều trị.
Nhưng do cá nhiễm bệnh nặng trong thời gian dài nên tỷ lệ chết quá cao.
Trong phần tin quốc tế, BRICS tăng cường đoàn kết đối mặt thách thức.
Trung Quốc phản đối Mỹ triển khai THAAD ở Hàn Quốc.
Trong khuôn khổ hội nghị thượng đỉnh nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20.
Hôm nay các nhà lãnh đạo nhóm các nền kinh tế mới nổi hàng đầu thế giới, BRICS.
Bao gồm Brazil, Nga, Ấn Độ, Trung Quốc và Nam Phi.
Đã họp hội nghị không chính thức tại Hàng Châu, tỉnh Chiết Giang, Trung Quốc.
Phát biểu tại hội nghị, các nhà lãnh đạo BRICS cho rằng hiện nay kinh tế thế giới đang ở thời kỳ.
Chuyển đổi nội lực từ cũ sang mới, sự phục hồi chậm, môi trường quốc tế thay đổi không xác định.
Trước tình hình mới, nhóm BRICS cần nắm rõ xu thế quốc tế, tăng cường đoàn kết hợp tác và phối hợp.
Giải quyết thách thức, làm sâu sắc lòng tin lẫn nhau. Về phần mình, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Đưa ra kiến nghị với bốn nội dung nhằm tăng cường hợp tác BRICS, đó là sáng tạo phương thức tăng trưởng.
Chung sức quản trị nền kinh tế toàn cầu, duy trì trật tự quốc tế công bằng, hợp lý.
Tạo dựng môi trường phát triển hòa bình, ổn định và thúc đẩy phát triển hợp tác quốc tế.
Ngoài ra, các nhà lãnh đạo BRICS còn đi sâu trao đổi các vấn đề kinh tế.
An ninh và quản trị kinh tế thế giới mà các bên cùng quan tâm.
Thủ tướng Anh Theresa May vừa bày tỏ hy vọng hai nước Nga và Anh sẽ có một cuộc đối thoại cởi mở.
Bất chấp một số khác biệt vẫn còn tồn tại.
Phát biểu tại cuộc gặp với Tổng thống Nga Vladimir Putin bên lề hội nghị thượng đỉnh.
Nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi G20 ở Hàng Châu, Trung Quốc.
Bà May nhấn mạnh, mặc dù giữa hai nước sẽ vẫn tồn tại một số khác biệt.
Cùng với đó là nhiều vấn đề phức tạp và nghiêm trọng cần phải trao đổi.
London hy vọng có thể cùng Moscow đối thoại và xây dựng.
Một mối quan hệ thẳng thắn và cởi mở.
Cuộc tiếp xúc tại Hàng Châu là cuộc gặp đầu tiên giữa hai nhà lãnh đạo.
Quan hệ Anh Nga khá căng thẳng trong nhiều năm qua.
Sau khi xảy ra cuộc chiến ở Ukraine.
Việc Nga ủng hộ Tổng thống Syri Bashar al-Assad.
Và cái chết của cựu điệp viên Nga Alexander Litvinenko ở London.
Tổng thống Mỹ Barack Obama vừa khẳng định Washington sẽ phối hợp với chính quyền Thổ Nhĩ Kỳ.
Để đưa những kẻ âm mưu đảo chính bất thành hồi tháng 7 ra trước công lý.
phát biểu trong cuộc gặp với người đồng
Người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan bên lề hội nghị thượng đỉnh G20.
Người đứng đầu Nhà Trắng đã lên án âm mưu đảo chính hồi tháng 7.
Cũng như khẳng định tầm quan trọng của việc đảm bảo an ninh đường biên giới giữa Thổ Nhĩ Kỳ và Syri.
Về phần mình, Tổng thống Erdogan cho rằng.
Hai nước cần đưa ra một quan điểm chung trong việc chống lại chủ nghĩa khủng bố.
Quan hệ giữa Thổ Nhĩ Kỳ và Mỹ trở nên căng thẳng sau khi Ankara chỉ trích Washington.
Không hỗ trợ điều tra về vụ âm mưu đảo chính.
Bộ trưởng Tư pháp Thổ Nhĩ Kỳ Bekir Bozdağ từng cảnh báo.
Quan hệ song phương sẽ bị ảnh hưởng tiêu cực nếu giáo sĩ Fethullah Gulen.
Người đã sống lưu vong ở Mỹ trong nhiều năm và bị Ankara cáo buộc đứng sau âm mưu đảo chính.
Không được dẫn độ về Thổ Nhĩ Kỳ.
Liên quan đến cuộc khủng hoảng di cư, Chủ tịch Hội đồng châu Âu Donald Tusk vừa cảnh báo.
Châu Âu đang gần đạt giới hạn về khả năng tiếp nhận thêm người tị nạn.
Đồng thời kêu gọi cộng đồng quốc tế cùng nhau chia sẻ gánh nặng này.
Phát biểu tại cuộc họp báo bên lề hội nghị thượng đỉnh G20, Chủ tịch EC Donald Tusk nhấn mạnh.
Khả năng tiếp nhận của châu Âu hiện nay đối với những dòng người tị nạn mới.
Chưa kể những người di cư trái phép vì lý do kinh tế đã gần đạt giới hạn.
Ông Tusk cho biết hiện nay có 65 triệu người trên khắp thế giới đã thay đổi chỗ ở.
Và nhóm G20 cần tăng cường chia sẻ trách nhiệm.
Ông cũng kêu gọi giúp đỡ về tài chính và viện trợ phát triển cho các quốc gia.
Mà nhiều người muốn di cư khỏi đó.
Ông khẳng định chỉ có sự nỗ lực toàn cầu mới có thể đem lại kết quả.
Trong năm 2015, hơn 1 triệu người di cư đã đến châu Âu.
Dự kiến số lượng người di cư đến châu lục này trong năm nay còn tăng cao hơn nữa.
Trung Quốc vừa lên tiếng phản đối Mỹ triển khai lá chắn tên lửa ở Hàn Quốc.
Cho rằng hệ thống này ảnh hưởng đến an ninh của Bắc Kinh.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình khẳng định mối quan tâm của Trung Quốc đến quá trình.
Phi hạt nhân hóa trên bán đảo Triều Tiên, bảo vệ hòa bình và ổn định của khu vực.
Như giải quyết các vấn đề liên quan thông qua đối thoại và tham vấn.
Ngoài ra, ông Tập Cận Bình kêu gọi tất cả các bên kiềm chế tránh gia tăng căng thẳng.
Và cùng nhau nỗ lực giải quyết vấn đề đúng hướng.
Trước đó ngày 8 tháng 7, Bộ Quốc phòng Hàn Quốc thông báo.
Nước này và Mỹ đã đạt được thỏa thuận về việc triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao.
Giai đoạn cuối THAAD tại Hàn Quốc.
Lâu nay, Hàn Quốc và Trung Quốc vẫn có bất đồng liên quan đến quyết định của Seoul.
Về việc triển khai một khẩu đội THAAD của Mỹ ở Hàn Quốc.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Chương trình thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Thân ái chào tạm biệt.